Kính thưa quý vị, cũng liên quan đến vụ cháy tại Bình Dương, trong công điện ban hành sáng nay.
Ngày 7 tháng 9, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã thay mặt chính phủ gửi lời chia buồn sâu sắc.
Tới thân nhân, gia đình người bị nạn và đồng thời Thủ tướng cũng chỉ đạo một số nội dung như sau.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương chỉ đạo tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ vật chất.
Tinh thần gia đình người bị nạn, phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Tập trung khắc phục hậu quả, khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ cháy, làm rõ trách nhiệm của các cá nhân.
Tổ chức liên quan xử lý nghiêm vi phạm nếu có.
Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm.
Chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng cháy chữa cháy tại nghị quyết 102.
Của Chính phủ ngày 9 tháng 8 năm 2022, công điện 683 của Thủ tướng Chính phủ ngày 1 tháng 8 năm 2022.
Công văn ngày 21 tháng 4 năm 2022 của Văn phòng Chính phủ.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an chủ trì, phối hợp Ủy ban Nhân dân các địa phương kiểm tra.
Rà soát tổng thể các cơ sở có nguy cơ cháy cao trên địa bàn và nhất là các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke.
Kịp thời phát hiện chấn chỉnh, khắc phục các vi phạm, kiên quyết tạm đình chỉ.
Đình chỉ hoạt động đối với cơ sở không bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy theo quy định.
Không để xảy ra các vụ việc tương tự.